Cho doanh nghiệp. Theo trưởng ban thư ký Hiệp hội Taxi Hà Nội Nguyễn Tiến Long, chỉ sau 17 tháng thí điểm thì tính riêng ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, loại hình taxi công nghệ đã tăng lên gần 40.000 xe.
Vì vậy, các hãng taxi kiến nghị cơ quan quản lý nhà nước dừng cấp phù hiệu xe hợp đồng dưới 9 chỗ.
Quản lý taxi công nghệ như đối với taxi truyền thống, tạm dừng mở rộng thí điểm hợp đồng điện tử.
Đồng thời xem xét hoạt động trái chức năng về kinh doanh vận tải của Grab và Uber.
Bên cạnh đó, taxi sử dụng phần mềm điều hành kết nối lái xe với khách hàng cũng được kiến nghị thay thế bằng đồng hồ tính tiền. Cũng.
Vấn đề cạnh tranh giữa taxi truyền thống và taxi công nghệ ở một góc nhìn khác, báo Thời nay số ra ngày hôm nay có bài viết.
Phát triển hài hòa các loại hình taxi.
Bài viết nhấn mạnh các ý kiến của nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng cần tôn trọng quy luật chọn lọc và đào thải.
Để thị trường sẽ tự điều tiết và phải có sự quản lý chung của nhà nước.
Tiến sĩ Ngô Viết Nam Sơn, chuyên gia về quy hoạch giao thông đô thị cho rằng hiện Việt Nam đã là thành viên của WTO APEC.
Do đó phải tuân thủ theo quy định của nền kinh tế thị trường.
Còn theo tiến sĩ Lê Đăng Doanh, các hãng taxi truyền thống thay vì đổ lỗi cho sự xuất hiện của taxi công nghệ.
Thì không còn cách nào khác là phải đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ nhằm đem lại sự hài lòng nhất cho hành khách.
Và phát triển bắt kịp với xu thế hiện nay.
Chi tiết bài viết mời quý vị và các bạn tìm đọc trên trang 23 báo Thời nay số ra ngày hôm nay.
Câu chuyện tàu vỏ thép đóng mới tiếp tục là chủ đề nóng trên các báo số ra ngày hôm nay.
Trang nhất và trang 3 báo Lao động hôm nay có bài viết tàu đóng mới theo Nghị định 67 ở Thanh Hóa.
Chuyến ra khơi, 9 chuyến hỏng.
Theo nội dung bài viết này, tỉnh Thanh Hóa đã giải ngân đóng mới 47 tàu, trong đó có 23 tàu vỏ sắt.
Trong khi tàu vỏ gỗ hoạt động tốt thì hầu hết tàu vỏ sắt đều gặp trục trặc, hỏng hóc.
Có trường hợp vừa ra khơi chuyến đầu tiên đã hỏng, nguy cơ nợ nần phá sản cận kề.
Hư hỏng nặng nhất là tàu vỏ thép số hiệu TH 93968 của ngư dân Nguyễn Duy Muộn tháng 8 năm 2016, tàu Hạ Thủy.
Nhưng chuyến đầu tiên tàu đã hư hỏng nặng.
Đến nay tàu ông Muộn đã 9 lần ra khơi thì cả 9 lần đều gặp sự cố.
Với 23 con tàu đã hạ thủy, hiện có đến 18 con tàu có vấn đề tương tự tàu ông Muộn.
Đơn vị đóng tàu chủ yếu là công ty Đại Dương và công ty Đại Nguyên Dương.
Chi cục Khai thác và Bảo vệ nguồn lợi thủy sản, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Thanh Hóa cho biết.
Đã thành lập đoàn kiểm tra và đã thống kê được 15 trên 23 tàu vỏ thép hay gặp sự cố.
10 năm sau lại bùng lên cơn sốt đất kể từ cơn sốt đất gần nhất vào năm 2007.
Tiền ngân hàng thì vẫn chảy mạnh vào bất động sản.
Thêm một lần nữa chứng minh là bất động sản vẫn có sức hấp dẫn đặc biệt đối với các nhà đầu tư.
Vấn đề là nếu cả xã hội trực chờ đánh quả đất đai để kỳ vọng siêu lợi nhuận.
Nền kinh tế nước nhà sẽ đi về đâu trong bối cảnh cạnh tranh hội nhập ngày càng gay gắt?
Đây là nội dung của bài viết giá đất liên tục nhảy múa trên trang nhất và trang 4.
Báo Sài Gòn Giải Phóng số ra ngày hôm nay.
Sao tiền cứ đổ vào đất? Tờ Sài Gòn Giải phóng lý giải.
Nếu là một so sánh có thể thấy giá đất dự án và nhà đất khu vực nội thành hiện nay.
Đã cao gấp 10 lần so với 10 năm trước.
Dù giá rất cao, nhiều người vẫn nhảy vào mua với nếp nghĩ đã thành định kiến.
Đầu tư đất không bao giờ lỗ mà chỉ lời.
Theo Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh, chỉ tính trong quý 1 năm 2000.
Tín dụng đổ vào bất động sản tại thành phố Hồ Chí Minh là 164.000 tỷ đồng.
Tuy xét về tỷ lệ thì không cao.
Nhưng so với suốt các giai đoạn vừa qua thì tín dụng bất động sản có số dư nợ cao nhất ở con số tuyệt đối.
Sốt đất hoặc giá nhà đất tăng không chỉ diễn ra ở thành phố Hồ Chí Minh.
Mà ở các tỉnh lân cận như Bình Dương, Đồng Nai và nhiều tỉnh thành khác trên cả nước.
Theo báo cáo của các cơ quan chuyên môn, hiện Việt Nam tiếp tục mất cân bằng giới tính.
Khi sinh và dự báo sẽ để lại nhiều hệ lụy.
Đề cập đến vấn đề này thì trang nhất và trang 4 báo Thanh Niên hôm nay có bài viết.
Báo động mất cân bằng giới tính.
Thống kê chuyên ngành dân số cũng cho biết là 18 tỉnh thành hiện có tỷ số giới tính khi sinh giảm so với năm 2000.
Nhưng vẫn còn 45 tỉnh thành có tỷ số này tăng và ở mức cao đáng báo động.
Tình trạng này sẽ làm thay đổi cấu trúc dân số, tan vỡ cấu trúc gia đình cũng như nhiều hệ lụy khác.
Thậm chí là sẽ thiếu hụt lao động tại nhiều ngành nghề như là giáo viên mầm non, tiểu học, hộ lý, y tá nữ.
Hay làm tăng nguy cơ gia tăng tệ nạn mại dâm, buôn bán phụ nữ.
những thông tin đặc biệt là
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình nhân dân ngày hôm nay.